Thưa quý vị, đúng ngày này 43 năm về trước, ngày 20 tháng 9 năm 1900.
Tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 32, Việt Nam đã chính thức gia nhập Liên Hợp Quốc, tổ chức đa phương lớn nhất trên thế giới.
Tiểu mục Ngày này năm xưa hôm nay mời quý vị nhìn lại chặng đường thời gian qua về những hợp tác giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc không ngừng được củng cố và phát triển.
Trên tinh thần chủ động, tích cực hội nhập quốc tế, Việt Nam luôn nỗ lực là một thành viên tin cậy, có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.
Cách đây hơn 70 năm, từ năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư bày tỏ sẵn sàng hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Tháng 1 năm 1977, Việt Nam đã được kết nạp là thành viên thứ 149 của tổ chức này.
Kể từ đó, hợp tác giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc không ngừng phát triển.
Trong đó, tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 32 năm 1977, Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi các nước, các tổ chức quốc tế viện trợ giúp đỡ Việt Nam tái thiết sau chiến tranh.
Từ một đất nước nghèo nàn, lạc hậu sau chiến tranh, cùng với sự chung tay giúp đỡ, hỗ trợ của Liên Hợp Quốc và các nước bạn bè trên thế giới.
Việt Nam đã có bước chuyển mình mạnh mẽ.
Công cuộc đổi mới và chính sách đối ngoại rộng mở, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, sẵn sàng là bạn và đối tác tin cậy, giúp Việt Nam nhanh chóng hòa nhập với cộng đồng quốc tế.
Ghi nhận những đóng góp nhiều mặt của Việt Nam vào sự phát triển của Liên Hợp Quốc, các quốc gia thành viên đã nhiều lần bầu Việt Nam vào cơ chế lãnh đạo của nhiều cơ quan Liên Hợp Quốc như.
Giữ chức Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc năm 1997, Chủ tịch Đại hội đồng Tổ chức Nông nghiệp và Lương thực FAO.
Đặc biệt, ngày 16 tháng 10 năm 2007, Việt Nam được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2007.
Lần đầu tiên trên cương vị này, Việt Nam đã tham gia tích cực vào các nỗ lực ngăn ngừa khủng hoảng, gìn giữ hòa bình, có những đề xuất quan trọng về bảo vệ phụ nữ và trẻ em, thúc đẩy quyền con người.
Trên cái cơ sở là những chương trình nghị sự của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và chúng ta thì ưu tiên của chúng ta đó là làm sao tăng.
Cường hơn nữa cái vai trò của chủ nghĩa đa phương thì chúng ta mong muốn là thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, tôn trọng luật pháp quốc tế, do đó giải quyết những vấn đề toàn cầu, những vấn đề hòa bình an ninh phải tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đó là cái mục đích cao nhất mà chúng ta mong muốn đóng góp vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để thể hiện tinh thần trách nhiệm với cộng đồng quốc tế, tháng 6 năm 2014, Việt Nam lần đầu tiên cử lực lượng tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tính đến tháng 5 năm 2019, Việt Nam đã cử 30 sĩ quan quân đội và một bệnh viện dã chiến cấp 2, gồm 63 cán bộ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Thứ nhất là cái sự phát triển về nhận thức, nó không chỉ là cái việc thực hiện cái trách nhiệm của Việt Nam với tư cách là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Mà nó sâu xa và đồng thời trực tiếp, nó là hoạt động.
Để bảo vệ Tổ quốc trong thời bình bằng biện pháp hòa bình, mà cụ thể là nó tạo ra một môi trường quốc tế thuận lợi cho chúng ta để giữ gìn hòa bình.
Ba năm qua, Việt Nam luôn nỗ lực là một thành viên tin cậy, có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.
Trên tinh thần chủ động tích cực hội nhập quốc tế, Việt Nam một lần nữa được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ
Với số phiếu ủng hộ cao kỷ lục 192 trên 193 phiếu.
Sự kiện này không chỉ đưa đối ngoại đa phương Việt Nam lên tầm cao mới, mà còn khẳng định đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.